Trong xu hướng chuyển đổi sang một tương lai xanh hơn, các doanh nghiệp ngày càng chịu nhiều sức ép từ các quy định bảo vệ môi trường hay còn gọi là các quy định xanh.
Các sản phẩm của họ để được gắn mác thân thiện với môi trường, trung hòa khí hậu hay phân hủy sinh học thì cần phải có bằng chứng khoa học đi kèm để chứng minh.
Tuy nhiên, hiện nay trên thế giới đang xảy ra tình trạng hỗn loạn các tuyên bố xanh.
Nhãn xanh được dán tràn lan, không đúng thực chất trên mọi loại hàng hóa từ quần áo, mỹ phẩm cho đến đồ điện tử hay thậm chí là cả các phương tiện giao thông phát thải nhiều carbon.
Các tuyên bố chung về môi trường đang xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ thực phẩm đến dệt may. Người tiêu dùng cuối cùng bị lạc trong một ma trận các tuyên bố xanh mà không biết tuyên bố nào đáng tin cậy. Quy định mới sẽ thiết lập trật tự trong bối cảnh hỗn loạn các tuyên bố xanh này.
Ngoài dự luật gắn mác xanh hàng hóa, năm ngoái EU cũng đưa ra tiêu chuẩn trái phiếu xanh đầu tiên trên thế giới. Tiêu chuẩn này giúp các nhà đầu tư tự tin hơn khi định hướng các khoản đầu tư cho công nghệ và doanh nghiệp bền vững hơn.
ngoài dự luật gắn mắt xanh hàng hóa năm ngoái eu cũng đưa ra tiêu chuẩn trái thiếu xanh đầu tiên trên thế giới tiêu chuẩn này giúp các nhà đầu tư tự tin hơn khi định hướng các khoản đầu tư cho công nghệ và doanh nghiệp bền vững hơn